Sáng nay, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh thông tin, thành phố vừa ghi nhận thêm 2 trường hợp nghi nhiễm COVID-19.
Cụ thể, hai trường hợp này được phát hiện khi thành phố tiếp tục thực hiện xét nghiệm giám sát cho 830 nhân viên sân bay chưa làm xét nghiệm trước đó.
Một trường hợp là nhân viên của công ty VIAGS, địa điểm đã có 5 trường hợp lây nhiễm trước đây.
Còn trường hợp còn lại là nhân viên của Vietnam Airlines đã cùng thực hiện giám sát hàng hóa chung với bệnh nhân số 1979 vào các ngày 30 và 31 tháng 1.
Như vậy là tính đến ngày hôm nay, tại sân bay Tân Sơn Nhất đã có 7 trường hợp nhiễm, nghi nhiễm COVID-19 cùng chung nhóm làm việc bốc dỡ, sắp xếp, giám sát hành lý hàng hóa ở sân đỗ máy bay.
Ngoài 7 trường hợp này, đã có 25 trường hợp nhiễm có liên quan đến nhân viên sân bay.
Được báo cáo vào ngày hôm qua và chiều qua đã được Bộ Y tế công bố với mã số bệnh nhân từ 2014 đến 2017.
Trong khi đó, tại tỉnh Hưng Yên, ngay sau khi có thông tin một trường hợp thường trú ở xã Yên Phú, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên có kết quả ban đầu dương tính với SARS-CoV-2.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hưng Yên và huyện Yên Mỹ đã khẩn trương tiến hành các biện pháp điều tra truy vết, cách ly, xét nghiệm và khoanh vùng dập dịch.
Từ ngày 28 tháng 1 đến ngày 8 tháng 2, lực lượng chức năng bước đầu rà soát được 57 trường hợp là F1, tập trung chủ yếu ở các huyện Yên Mỹ, Khoái Châu, Văn Giang.
Trong đó, riêng tại huyện Yên Mỹ có 32 trường hợp, những người này đã cách ly lấy mẫu xét nghiệm.
Có 15 người được cách ly tại cơ sở cách ly tập trung của huyện, một người được cách ly tại Hà Nội, 16 người còn lại cũng đang trong quá trình được đưa đi cách ly và lấy mẫu xét nghiệm.
Tại huyện Khoái Châu, lực lượng chức năng rà soát được 23 ca F1, trong đó đã cách ly.
Lấy mẫu xét nghiệm đối với 19 người, còn 4 người đang được đưa cách ly và lấy mẫu.
Còn tại huyện Văn Giang có một trường hợp F1 đã được cách ly, công an tỉnh cũng cách ly một chiến sĩ.
Hiện tại các đối tượng F2, F3 đang được rà soát để tiếp tục cách ly lấy mẫu xét nghiệm.
Theo Sở Y tế tỉnh Hưng Yên, trong số 57 mẫu F1 được xét nghiệm, bước đầu có 55 mẫu âm tính, còn lại hai mẫu chưa có kết quả.
Còn theo thông tin từ quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội thì 811 mẫu xét nghiệm.
Tại tòa A và tòa B trung cư Garden Hill số 99 Trần Bình đã cho kết quả âm tính lần một.
Trước đó vào sáng qua, khi phát hiện nữ bệnh nhân sinh năm 1993, trú tại tòa nhà Garden Hill 99 Trần Bình, Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, nhiễm COVID-19.
Ubnd quận Nam Từ Liêm đã họp khẩn và triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Quận đã điều tra dịch tễ, truy vết F1 và tiến hành phong tỏa hai tòa nhà A và tòa B nơi nữ bệnh nhân sinh sống và lấy mẫu xét nghiệm.
Trưa qua, Trung tâm Y tế quận Nam Từ Liêm đã hoàn thiện lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 cho toàn bộ cư dân còn lại của hai tòa nhà.
Trước đó tại đây đã có khoảng 500 người về quê. Và sáng nay, 811 mẫu xét nghiệm của cư dân ở đây đã có kết quả âm tính lần 1.
Đây là trường hợp có nguy cơ lây lan dịch ra cộng đồng rất cao vì theo chu kỳ của dịch thì bệnh nhân có khả năng lây nhiễm trong vòng 10 ngày qua và khả năng đã lây đến F2, thậm chí là đến F3.
Đối với số cư dân đã về quê ăn Tết, UBND quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng để tiến hành rà soát, truy vết và thông báo cho người dân, chính quyền địa phương nơi người dân đến để thực hiện các biện pháp cách ly cần thiết.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh, chủ động kịp thời tham mưu Chủ tịch UBND tỉnh thành lập các chốt kiểm soát, các khu cách ly tập trung phòng chống dịch COVID-19.
Trước diễn biến của dịch bệnh, lực lượng công an tỉnh Hà Tĩnh đã duy trì hoạt động kiểm soát tốt người và phương tiện ra vào địa bàn, bước đầu tạo được sự lan tỏa cho cộng đồng với ý thức chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Đối với địa bàn thị xã Kỳ Anh, huyện Kỳ Anh, lực lượng công an phối hợp với lực lượng chức năng triển khai các phương án kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn. Công an huyện Kỳ Anh sẽ tập trung các cái nhiệm vụ trọng tâm để góp phần phòng chống dịch Covid trên địa bàn.

Công an các đội nghiệp vụ, công an các xã, phường phối hợp với các lực lượng tham gia công tác tuyên truyền, nhắc nhở bà con nhân dân khi có người thân ở các nơi khác về cần chủ động khai báo y tế, kịp thời kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện đi vào địa bàn, vận động người dân chấp hành nghiêm quy định về giãn cách xã hội, không ra khỏi nhà khi không thực sự cần thiết, quản lý chặt chẽ nơi cư trú, hoạt động của người nước ngoài ở địa bàn, kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp nhập cảnh trái phép.

Là em đã đến ngay cơ sở y tế tại trạm y tế Kỳ Châu là khai báo ngay và luôn ạ.
Thì điền tất cả đầy đủ thông tin và khi trở về nhà thì em cũng tự giác là cách ly an toàn tại nhà trong vòng 14 ngày ạ, thì không ảnh hưởng đến mọi người ạ.
Điển hình vào tối ngày 1 tháng 2, lực lượng phòng cảnh sát giao thông phối hợp với công an thị xã Kỳ Anh.
Phát hiện hai xe khách của nhà xe Bình Sơn chạy tuyến Sài Gòn Hà Tĩnh có yếu tố dịch tễ.
Trong đó xe khách Bình Sơn chở 71 người.
Trên xe này có một hành khách đã tiếp xúc với một sinh viên F từng đến làm tóc.
Hiện nay công dân này đã được cách ly phòng riêng tại khu cách ly tập trung.
Một xe khách khác của nhà xe Bình Sơn có hai hành khách.
Cũng tiếp xúc với sinh viên F từng đến làm tóc.
Hiện đang được cách ly phòng riêng tại khu cách ly tập trung Michaco, thị xã Kỳ Anh. Trong công tác phòng chống Covid, phòng cũng chỉ đạo kiểm tra tất cả các phương tiện, nhất là phương tiện vận chuyển hành khách từ các vùng dịch về để đảm bảo tuyên truyền nhắc nhở bà con đeo khẩu trang.
Các trường hợp tiếp xúc với các ca mắc covid mười chín.
Tăng cường đấu tranh xử lý các hành vi vi phạm liên quan đến phòng chống dịch. Tôi là được hàng ngày là được cán bộ và công an và lực lượng của Bộ Y tế, của y tế đến tận nơi, tận nhà, tận chỗ về điểm bán thì chúng tôi đã đều chấp nhận.
Dịch bệnh, trong đó đặc biệt chú trọng đến công tác kiểm tra, kiểm soát, giám sát chặt chẽ người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Mới đây nhất, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phá thành công chuyên án tổ chức đưa người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, bắt giữ 3 đối tượng.
Sau một thời gian tiến hành điều tra, ngày 28 tháng 1.
Ban chuyên án triển khai lực lượng song song tại hai địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế và Khánh Hòa.
Vây bắt quả tang các đối tượng đang vận chuyển người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tại xã Lộc Sơn, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế, lực lượng công an bắt quả tang Phan Thị Chuân.
Sinh năm 1974, trú tại xã Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh, đang sử dụng xe ô tô vận chuyển đối tượng Ly Di Cai.
Sinh năm 1984, quốc tịch Trung Quốc, nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Đồng thời tại tỉnh Khánh Hòa, một mũi công tác khác của lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã tổ chức bắt giữ khám xét nơi ở của hai đối tượng là Hà Văn Quốc Trọng, sinh năm 1992, trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Và Phan Ngọc Tuyên, sinh năm 1994, trú tại huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Tôi đã đón cái người này ở đoạn đường của Quảng Ninh đi vào thành phố Hồ Chí Minh du lịch ạ.
Đi đầu tiên là đi xe ca, xong là xuống xe thì mới nhờ thằng Tuyên là bảo là đi.
Thế này thì khó bắt xe đi, sợ người ta kiểm tra thì nó bảo là để nó bắt xe cho.
Thì nó bắt xe là taxi, nó cứ liên lạc với nhau thì bọn em cứ thế lên xuống thôi, còn không biết. Từ tháng 11 năm
2020 đến khi bị bắt giữ, bằng phương thức thủ đoạn hoạt động tinh vi là sau khi nhận người từ Trung Quốc.
Chúng tách nhỏ các đối tượng và chia nhiều chặng đường khác nhau, dùng xe ô tô có biển số của địa phương hoặc vùng lân cận.
Để đưa đón người trang bị giấy chứng minh nhân dân giả, có đối tượng được người Việt Nam đi kèm.
Tất cả đều có xe đi trước cảnh giới và theo dõi quá trình làm nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Để tìm cách đối phó, hòng qua mặt các lực lượng chức năng trên tuyến đường.
Với phương thức thủ đoạn trên, chúng đã tổ chức chót lọt nhiều đợt vận chuyển người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Ngoài những hoạt động liên quan đến vi phạm nghiêm trọng pháp luật thì các đối tượng đã gây ra một hậu quả xấu.
Cho đào tạo thành một gánh nặng cho các gia đình và cho cả xã hội liên quan đến toàn dân đang tập trung cho phục vụ phòng chống Covid-19.
Trước mắt thì theo đề nghị của chúng tôi thì cần phải tuyên truyền sâu.
Rộng hơn nữa trên các phương tiện thông tin đại chúng về những hành vi, những thủ đoạn và những phương thức hoạt động mới của các đối tượng này.
Vấn đề thứ hai là toàn thể nhân dân cần phải có cái động thái đoàn kết và khai báo đầy đủ những cái thông tin.
Qua những cái trang truyền thông của Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và qua cái sự động viên của các lực lượng cảnh sát tại cơ sở.
Thì điều đó sẽ là quản lý chặt và sẽ làm giảm bớt và thậm chí kết thúc những cái hoạt động nhập cảnh trái phép.
Hiện hai đối tượng Phan Thị Chuân và Ly Di Cai.
Được cách ly tập trung theo quy định.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giữ ba đối tượng trên.
Cùng với việc đấu tranh ngăn chặn người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã tổ chức kiểm tra rà soát các công dân đi làm ăn xa về địa phương ăn Tết.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền để mỗi người dân trở thành giám sát viên, phát giác, cảnh báo với lực lượng chức năng.
Khi phát hiện có người từ địa phương khác đến, nhất là các vùng có dịch.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra.
Quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng với tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Đối tượng Trần Trí Thận, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại khu phố Bảo An, phường Quảng Tiến, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa. Đối tượng Ngô Thị Thanh, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại khu phố Bảo An, phường Quảng Tiến, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Thị Lợi, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại 22 trên 6 Dương Đình Nghệ, phường Tân Sơn, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.